20 tuần sau cuộc xung đột giữa Israel và Hamas ở dải Gaza, các cơ quan của Liên Hợp Quốc cảnh báo.
Thực phẩm và nước sạch đã trở nên cực kỳ khan hiếm trên vùng đất này.
Đồng thời nói thêm rằng hầu như tất cả trẻ em tại đây đều mắc các bệnh truyền nhiễm.
Theo đánh giá chung của UNICEF, ít nhất 90% trẻ em dưới 5 tuổi ở Gaza bị ảnh hưởng.
Bởi một hoặc nhiều bệnh truyền nhiễm. 70% đã bị tiêu chảy trong 2 tuần trước khi công tác đánh giá được triển khai.
Đánh dấu mức tăng gấp 23 lần so với thời điểm năm 2022.
Đói ăn và tinh thần hoảng loạn khiến trẻ em dễ bị bệnh và không thể hấp thụ chất dinh dưỡng.
Dẫn tới những thực trạng nguy hiểm và đau lòng đang diễn ra.
Giờ chẳng có gì để ăn, chúng cháu phải ăn đậu thay vì thịt cá, gà như trước đây.
Bây giờ chúng cháu sống dựa vào thức ăn đóng hộp. Trước thì được ăn no, ngủ ngon.
Còn giờ chúng cháu phải đi ngủ với bụng đói.
Những thứ mà chúng tôi thường ăn giờ chẳng còn gì. Bọn trẻ con khóc vì đói suốt ngày.
Và tôi không có cách nào để dỗ chúng.
Cuộc sống giờ thực sự rất khó khăn và càng ngày càng khốn đốn.
Nếu cứ thế này, chắc chúng tôi khó mà tồn tại.
Theo đánh giá ở miền nam Gaza, hiện 5% trẻ em dưới 2 tuổi bị suy dinh dưỡng nặng.
Trong khi đó, trước khi chiến tranh xảy ra, chỉ có 0,8% trẻ em dưới 5 tuổi ở Gaza bị coi là suy dinh dưỡng trầm trọng.
Tae.
Đây là tốc độ suy giảm dinh dưỡng dân số trong 3 tháng nhanh chưa từng thấy.
Chúng cháu cảm thấy yếu hơn và ngày càng gầy đi. Cuộc sống đang bị chiến tranh phá hủy rồi.
Trong một diễn biến liên quan, Chương trình Lương thực Thế giới WFP thông báo đã tạm dừng phân bổ hàng viện trợ đến phía bắc Gaza.
Sau khi một đoàn xe chở hàng viện trợ nhân đạo của cơ quan này đối mặt với tình trạng cướp bóc và giao tranh.
WFP cho biết, các nhân viên cứu trợ đã chứng kiến sự tuyệt vọng chưa từng thấy.
Của người dân dải Gaza. Tuy nhiên, cơ quan này buộc phải tạm ngừng hoạt động viện trợ nhân đạo cho đến khi tình hình an ninh được đảm bảo.